Cuộc họp gồm có đại diện Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Sau khi thảo luận, các bên đã thống nhất miễn giảm 50% phí cho chủ sở hữu phương tiện thuộc các hộ dân các xã xung quanh bán kính 5 km.
Đã tập trung phản đối gây ùn tắc giao thông nghiêm trọng dọc tuyến, khiến nhà đầu tư buộc phải xả trạm.
Nguyên nhân là do nhà đầu tư đã thực hiện miễn giảm chưa phù hợp đối với các hộ dân quanh khu vực.
Theo báo cáo của các cơ quan quản lý, số lượng xe ô tô của người dân sinh sống trong bán kính 5 km chung quanh trạm thu phí BOT thuộc huyện Kỳ Sơn là 278 xe.